Khoảng 6 giờ sáng nay, xe ô tô 4 chỗ hiệu Bentley biển số 51A50308 đang dừng đèn đỏ tại giao lộ Nguyễn.
Văn Linh, Nguyễn Đức Cảnh, quận 7, thành phố Hồ Chí Minh thì bị xe container chạy cùng chiều.
Tông mạnh từ phía sau và đẩy đi 10 mét. Vụ tai nạn không gây thương vong về người, nhưng ô tô.
Chỗ hư hỏng nặng. Được biết xe sang Bentley nhập khẩu nguyên chiếc về Việt Nam có giá không dưới 10 tỷ đồng.